Thưa quý vị, vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với Chử Mạnh Hùng là chủ tịch phường Nghĩa Đô, quận Cầu Giấy về tội nhận hối lộ.
Qua kiểm tra công tác nghiệp vụ, đội phòng ngừa điều tra án kinh tế tham nhũng trong lĩnh vực giao thông, bưu chính viễn thông thuộc phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Hà Nội đã phát hiện Chử Mạnh Hùng.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Nghĩa Đô, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội đã nhận hối lộ 1 tỷ đồng để làm ngơ cho công trình xây dựng không có giấy phép trên diện tích đất 1.400 m2 thuộc địa bàn phường Nghĩa Đô được tồn tại, tiếp tục thi công hoàn thiện.
Vào ngày 29 tháng 3 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hà Nội đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với Chử Mạnh Hùng về tội nhận hối lộ theo quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự.
Cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Chử Mạnh Hùng.
Còn vào sáng ngày hôm nay, liên quan đến vụ án hình sự vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất, xảy ra tại Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã tiến hành tống đạt quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Nguyễn Bảo Sinh là Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Long Xuyên.
Trong 2 ngày 29 và 30 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã thực hiện tống đạt các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam và lệnh khám xét nơi ở và nơi làm việc.
Đối với Nguyễn Thanh Phong là cán bộ Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Long Xuyên, Nguyễn Thiện Thành, cán bộ Phòng Tài nguyên và Môi trường tp Long Xuyên và Huỳnh Lê Phong, nguyên trưởng Phòng Tài nguyên và Môi trường tp Long Xuyên.
Cả ba đối tượng bị khởi tố về tội vi phạm quy định về bồi thường.
Hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Lợi dụng chức vụ, các đối tượng đã làm hồ sơ khống để cấp sai quy định 5 thửa đất ở do Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Long Xuyên quản lý cho 5 hộ dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã tạm giữ đối tượng Lê Thanh Hải, trú tại tỉnh Thanh Hóa, trú tại khu phố An Hòa, phường Hòa Lợi, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương để điều tra làm rõ về hành vi giết người.

Sau khi nhận được tin báo, cơ quan điều tra công an thị xã Bến Cát đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, tiến hành truy xét bắt giữ được Lê Thanh Hải khi đối tượng đang bỏ trốn tại khu vực phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Còn tại tỉnh Hà Tĩnh, lực lượng chức năng tỉnh vừa phá thành công chuyên án thu giữ lượng lớn chất ma túy được vận chuyển từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
Vào ngày 11 tháng 4 tại km 85 quốc lộ 8.
Thuộc địa phận thôn Hà Trai, xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn, lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng Hà Tĩnh đã tổ chức vây bắt xe ô tô mang biển kiểm soát Lào.
Bắt giữ hai đối tượng, đồng thời phát hiện và thu giữ 44 bánh heroin, 60.000 viên hồng phiến, 10 kg ma túy đá và 10 kg ketamin.
Hai đối tượng khai nhận được một người đàn ông Lào thuê vận chuyển từ Lào đến thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An với tiền công là 12.000 usd.
Hiện lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh đang tiếp tục.
Điều tra, mở rộng chuyên án, hoàn chỉnh các thủ tục theo quy định của pháp luật.
Còn tại tỉnh Bình Định, chỉ sau 2 giờ đồng hồ gây án, nhóm đối tượng thực hiện hành vi dàn cảnh cướp giật tài sản.
Đã bị công an thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định nhanh chóng điều tra làm rõ và bắt giữ.
Đây là hiện trường vụ gian cảnh cướp giật tài sản xảy ra trên địa bàn thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định vào cuối tháng 3 vừa qua.
Thời điểm trên, bà Huỳnh Thị Thanh Vân, 47 tuổi, ở phường Tam Quan Nam, thị xã Hoài Nhơn, đang trên đường đi chợ về.
Thì bị hai đối tượng lạ mặt điều khiển xe mô tô tiếp cận, áp sát và giàn cảnh đánh dây tiền vàng.
Sau đó các đối tượng sử dụng thủ đoạn gian dối để đánh lừa nạn nhân, rồi dùng kìm, cắt, giật lấy một bộ xi men gồm 9 chiếc vòng vàng và nhanh chóng tẩu thoát khỏi hiện trường.
Đó là cái bữa đó tôi đi chợ gì thì đứng chờ xe ngay ngã ba Tân Lập thì có hai thanh niên, thì một thanh niên thì giả vờ.
Rớt tiền thì tôi có chỉ một thanh niên nữa thì ra là giả vờ là lụm tiền, là nói với tôi là hai người mình cùng thấy tiền.
Thì bây giờ chờ thanh niên kia tới hậu tạ cho mình. Thì thanh niên kia vừa để tới thì hai người đó là coi như đem tiền với một cái thẻ vàng ra.
Thì có phát trước mặt, thì sau đó biểu tôi thì đi bán giùm, thì tôi mới không chịu, mới phát cái tê ra.
Thanh niên đó mới chụp cái bộ xu mên thì đưa kìm vô bấm, xong đó rồi tôi mới Trường giật lại thì tôi ngã xuống.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo từ quần chúng nhân dân về vụ cướp xảy ra trên địa bàn.
Đội cảnh sát hình sự công an thị xã Hoài Nhơn nhanh chóng phân công lực lượng có mặt tại hiện trường để tiến hành các biện pháp xác minh điều tra.
Từ những thông tin ban đầu do bị hại và người dân ở gần hiện trường vụ cướp cung cấp, kết hợp dữ liệu hình ảnh do camera an ninh ghi nhận được.
Các trinh sát nhận định đây là nhóm đối tượng ngoài địa phương, hoạt động lưu động, chuyên nghiệp.
Sau khi gây án, nhiều khả năng sẽ tiếp tục di chuyển dọc tuyến quốc lộ 1A để tìm kiếm con mồi và thực hiện hành vi phạm tội.
Với tinh thần quyết tâm sớm làm rõ thủ phạm, không để các đối tượng tiếp tục gây án trong quá trình lẩn trốn.
Chỉ sau chưa đầy 2 giờ đồng hồ, công an thị xã Hoài Nhơn đã nhanh chóng xác định được thủ phạm gây ra vụ cướp nói trên.
Chúng tôi tiến hành dùng tất cả biện pháp nghiệp vụ, rà soát camera trên địa bàn.
Thì phát hiện được ban đầu, phát hiện được cái hướng tẩu thoát của đối tượng cũng như đặc điểm phương tiện của đối tượng dùng để gây án.
Đi về hướng bắc của thị xã Hoài Nhơn, hướng Quảng Ngãi.
Thì sau đó thì tôi cùng tổ công tác tiến hành là rà soát truy nóng theo cái hướng tẩu thoát của đối tượng.
Sau khoảng 2 tiếng đồng hồ, phát hiện là nhóm đối tượng này là đang dừng nghỉ trưa và ăn cơm.
Tại quán Cây Gió thuộc xã Phổ Thuận, thị xã Đức Phổ, Quảng Ngãi.
Các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội nói trên bị bắt giữ gồm Nguyễn Duy Vũ, 45 tuổi, chú tỉnh Bình Thuận.
Lê Minh Hoàng, 31 tuổi và Trương Nguyên Quốc Hoàng, 44 tuổi, cùng trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận điều khiển xe mô tô đi dọc tuyến quốc lộ 1A.
Từ thành phố Hồ Chí Minh ra thành phố Huế.
Trên đường đi, nhóm đối tượng quan sát những người dân, đặc biệt là phụ nữ.
đang lưu thông trên đường.
mà trên người có mang theo tài sản có giá trị như vàng, trang sức thì tiến hành áp sát.
Sử dụng tiền vàng giả, gian cảnh bị rơi để bị hại chú ý.
Sau đó giật lấy tài sản và nhanh chóng tẩu thoát.

Hiện vụ việc đang được công an thị xã Hoài Nhơn tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Việc nhanh chóng điều tra khám phá, bắt giữ thành công các đối tượng trong thời gian ngắn.
Đã kịp thời ngăn chặn các đối tượng tiếp tục gây án, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Củng cố niềm tin của nhân dân đối với lực lượng công an.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành công điện về bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 và cao điểm du lịch hè hai nghìn hai mươi bốn.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, tạo thuận lợi cho nhân dân đi lại trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5.
Và cao điểm du lịch hè năm 2024.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy.
Như người điều khiển phương tiện vi phạm quy định nồng độ cồn, ma túy, chở quá tải trọng, quá số người quy định.
Phương tiện kinh doanh vận tải vi phạm quy định về an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Chủ động phòng ngừa, ngăn chặn và xử lý nghiêm các hành vi tụ tập gây dối trật tự công cộng, đua xe trái phép.
Cương quyết xử lý chấn áp những đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ, có phương án điều tiết phân luồng giao thông hợp lý.
Hướng dẫn lưu thông an toàn thông suốt, nhất là trên các tuyến đường, các khu vực được dự báo là sẽ có lưu lượng phương tiện tham gia giao thông.
Sẽ tăng cao trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 và kỳ nghỉ hè hai nghìn hai mươi bốn.
Mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ nhận hối lộ xảy ra tại Phòng Giáo dục và Đào tạo các huyện Tây Giang, Nam Giang, Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường Công an tỉnh Quảng Nam đã tống đạt các quyết định khởi tố và lệnh bắt giam.
Đối với ba đối tượng nguyên trưởng phòng giáo dục và đào tạo để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Các bị can gồm Lê Kim Vân, nguyên trưởng phòng giáo dục huyện Tây Giang, Nguyễn Tấn Lộc, nguyên trưởng phòng giáo dục huyện Nam Giang.
Và Nguyễn Thanh Tùng, nguyên trưởng phòng giáo dục huyện Bắc Trà My bị khởi tố về tội nhận hối lộ.
Theo điều tra từ năm 2019 đến năm 2020, Phòng Giáo dục và Đào tạo các huyện Nam Giang, Tây Giang, Bắc Trà My được giao làm chủ.
Đầu tư các gói thầu mua sắm trang thiết bị giáo dục.
Quá trình tổ chức thực hiện các gói thầu, các đối tượng trên đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn, thỏa thuận và nhận tiền của bị can Nguyễn Văn Quốc.
Thực hiện hành vi vi phạm pháp luật về đấu thầu nhằm tạo điều kiện cho Quốc trúng các gói thầu nêu trên.
trước đó vào năm hai nghìn hai mươi hai cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh quảng nam đã khởi tố ba bị can

Mở rộng điều tra vụ án sai phạm tại dự án khu dân cư Tân Thịnh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã bắt tạm giam Nguyễn Quốc Vi Liêm.
Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư LDG về tội lừa dối khách hàng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai xác định Nguyễn Quốc Vi Liêm sinh năm 1979, nguyên phó tổng giám đốc công ty LDG đã có hành vi.
Lừa dối khách hàng.
Thông qua việc ký các hợp đồng bán nhà và quyền sử dụng đất tại dự án khu dân cư Tân Thịnh, thu lợi bất chính hàng trăm tỷ đồng cho công ty LDG.
Liên quan tới sai phạm tại dự án khu dân cư Tân Thịnh, xã Đồi 61, huyện Trảng Bom, đến nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố hai bị can là lãnh đạo công ty LGG về tội lừa dối khách hàng.
Khởi tố 5 bị can là lãnh đạo cán bộ một số phòng của huyện Trảng Bom về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thành công vụ.
Theo kết luận thanh tra toàn diện dự án khu dân cư Tân Thịnh của Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai, xác định cho đến thời điểm thanh tra, công ty cổ phần LDG chưa được cơ quan nhà nước có thẩm quyền thực hiện thủ tục giao đất, cho thuê đất, cho phép chuyển mục đích sử dụng đất và chưa được cấp giấy phép xây dựng để thực hiện đầu tư xây dựng dự án khu dân cư Tân Thịnh.
Tuy nhiên, công ty đã tổ chức thi công công trình từ năm 2018 đến năm 2020, gồm 680 căn nhà, trong đó 198 căn biệt thự, 290 căn nhà liền kề đã thi công xong, 192 căn nhà liền kề đang thi công dang dở.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với một nhân viên tham ô hơn 590 triệu đồng của công ty.
Đó là Nguyễn Ngọc Trí, 41 tuổi, trú tại phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trong 2 năm 2022 và 2023, Trí làm nhân viên bán hàng của công ty trách nhiệm hữu.
Một thành viên vật liệu xây dựng Thịnh Phát, có trụ sở tại phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Trí được giao nhiệm vụ phát triển khách hàng mới, bán hàng và thu hồi công nợ cho công ty tại địa bàn các huyện Krông Anna, huyện Ea Leo, Chư Mờ Ga, thị xã Buôn Hồ của tỉnh Đắk Lắk, huyện Cư Jút, Đắk Min của tỉnh Đắk Nông.
Quá trình thu hồi công nợ tại các đại lý bán lẻ và khách hàng, Trí đã không nộp tiền về công ty mà chiếm đoạt để tiêu xài cá nhân.
Sau đó Trí nói dối về công ty là các đại lý và khách hàng chưa thanh toán. Với thủ đoạn đó, Nguyễn Ngọc Trí đã chiếm đoạt của công ty Thịnh Phát tổng số tiền hơn 590 triệu đồng.
Hiện nay, văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý đối tượng Trí theo quy định của pháp luật.
Trong vai người có nhu cầu mua xe máy cũ để sử dụng và sau đó là xin đi thử rồi biến mất để chiếm đoạt luôn tài.
Đó là thủ đoạn của đối tượng Hoàng Trọng Quý sinh năm 1983 ở xã Thọ Phú, huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Và bằng thủ đoạn trên, chỉ trong một thời gian ngắn, đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt của hàng loạt người dân trên địa bàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Triệu Sơn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng để điều tra làm rõ.
Trước đó, đối tượng này đã lên mạng xã hội đặt mua xe máy cũ, sau đó thống nhất với người bán và hẹn thời gian, địa điểm để xem xe.
Trong khi xem xe, Hoàng Trọng Quý đã yêu cầu người bán cho đi thử rồi lợi dụng phóng xe bỏ chạy.
Điện hỏi mua xe, hai bên là thỏa thuận đồng ý giá bán thì anh ấy biểu mà đem xe xuống ngã tư Dân Lực để cho anh đấy, để anh nó không có điều kiện đi lên lấy được. Em lại cho anh đi thử. Anh đi thử thì anh đi luôn, không quay lại nữa. Điển hình, ngày 28 tháng 3 năm 2024, Hoàng Trọng Quý lên mạng và đặt mua một xe máy nhãn hiệu Honda Dream của một người dân ở xã Xuân Hồng, huyện Thọ Xuân với giá 22 triệu đồng.
Sau khi thỏa thuận qua điện thoại, Quý yêu cầu chủ xe mang xe xuống nhà Quý để xem.
Trong quá trình xem xe, Quý yêu cầu chủ xe đưa giấy tờ xe máy để Quý đi thử và phóng thẳng đến cửa hàng mua bán xe.
Máy tại thị trấn Thiệu Hóa bán với số tiền 16 triệu đồng và tiêu xài cá nhân.
Vẫn với thủ đoạn này, ngày 1 tháng 4 năm 2024, Hoàng Trọng Quý lên mạng và hẹn mua chiếc xe máy nhãn hiệu Honda Way RSX của một người dân ở xã Luận Thành, Thường Xuân với giá 9 triệu đồng.
Sau khi lấy lý do đi thử rồi cũng bỏ trốn luôn.
Qua cái vụ việc này thì chúng tôi khuyến cáo với lại người dân là cần phải đề cao cảnh giác.
Đối với.
Những cái đối tượng mà mình quen biết và có giao dịch và mua bán như trên mạng xã hội.
Vì đây là những cái đối tượng mà mình chưa rõ được cái nhân thân lai lịch và cái con người này như thế nào.
Cái thứ hai là khi mà đăng tải vào các cái thông tin mà lên trên mạng xã hội thì người dân là cần phải có những cái chọn lọc thông tin.
Ví dụ như không công khai cái thông tin cá nhân của mình.
Các số tài khoản của mình để tránh cái việc là các đối tượng lợi dụng vào đấy để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua các vụ việc này, cơ quan công an khuyến cáo người dân cần cảnh giác trước thủ đoạn mua bán tài sản có giá trị nói chung, mua bán xe máy nói riêng trên mạng xã hội.
Khi mua bán cần phải có hợp đồng mua bán, trao đổi trực tiếp.
Không nên giao tài sản của mình cho người khác khi chưa hoàn tất các thủ tục mua bán.
Tránh sơ hở để các đối tượng lừa đảo lợi dụng chiếm đoạt tài sản.
Công an thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương đã tạm giữ nhóm đối tượng thanh niên có hành vi cướp tài sản.
Theo điều tra, để có tiền tiêu xài, đối tượng Dương Tấn Tài sinh năm 2008 đã rủ khoảng 9 đối tượng không nghề nghiệp đi cướp tài sản của người đi đường.
Cụ thể đến ngày 7 tháng 4, cả nhóm đi trên 5 xe mô tô dạo quanh các tuyến đường trên địa bàn thành phố Thủ Dầu Một để thực hiện hành vi cướp tài sản.
Khi phát hiện người dân điều khiển xe mô tô một mình, Tài và đồng bọn điều khiển xe mô tô chạy bám theo. Đến đoạn đường.
Vắng cả nhóm đã chặn đầu xe, đánh gây thương tích nạn nhân và chiếm đoạt tài sản rồi nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Qua điều tra, công an thành phố Thủ Dầu Một đã bắt giữ Dương Tấn Tài cùng 8 đối tượng khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Dầu Một thông báo ai là nạn nhân của các đối tượng có đặc điểm nhận dạng như trên.
Thì vui lòng liên hệ tới cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Dầu Một để phối hợp và xử lý theo quy định.
Chỉ 2 giờ đồng hồ sau khi gây án, nhóm đối tượng thực hiện hành vi giàn cảnh cướp giật tài sản trên địa bàn.
Đã bị công an thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định nhanh chóng điều tra và làm rõ bắt giữ.
Đây là hiện trường vụ gian cảnh cướp giật tài sản xảy ra trên địa bàn thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định vào cuối tháng 3 vừa qua.
Thời điểm trên, bà Huỳnh Thị Thanh Vân, 47 tuổi, ở phường Tam Quan Nam, thị xã Hoài Nhơn.
Đang trên đường đi chợ về thì bị hai đối tượng lạ mặt điều khiển xe mô tô tiếp cận, áp sát và giàn cảnh đánh dây tiền vàng.
Sau đó các đối tượng sử dụng thủ đoạn gian dối để đánh lừa nạn nhân, rồi dùng kìm, cắt, giật lấy một bộ xi men.
Gồm 9 chiếc vòng vàng và nhanh chóng tẩu thoát khỏi hiện trường.
Đứng chờ xe ngay ngã ba Tân Lập thì có hai thanh niên, thì một thanh niên thì giả vờ rớt tiền thì tôi có chỉ, một thanh niên nữa thì ra là giả vờ là lụm tiền, là nói với tôi là hai người mình cùng thấy tiền thì bây giờ chờ thanh niên kia tới hậu tạ cho mình.
Thì thanh niên kia vừa để tới thì hai người đó là coi như đem tiền với một cái thẻ vàng ra.
Thì có phát trước mặt, thì sau đó biểu tôi thì đi bán giùm, thì tôi mới không chịu, mới phát cái tê ra.
Thì thanh niên đó mới chụp cái bộ xu mên thì đưa kìm vô bấm, xong đó rồi tôi mới Trường giật lại thì tôi ngã.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo từ quần chúng nhân dân về vụ cướp xảy ra trên địa bàn.
Đội cảnh sát hình sự công an thị xã Hoài Nhơn nhanh chóng phân công lực lượng có mặt tại hiện trường.
Để tiến hành các biện pháp xác minh điều tra.
Từ những thông tin ban đầu do bị hại và người dân ở gần hiện trường vụ cướp cung cấp.
Kết hợp dữ liệu hình ảnh do camera an ninh ghi nhận được.
Các trinh sát nhận định đây là nhóm đối tượng ngoài địa phương, hoạt động lưu động, chuyên nghiệp.
Sau khi gây án, nhiều khả năng sẽ tiếp tục di chuyển dọc tuyến quốc lộ 1A.
Để tìm kiếm con mồi và thực hiện hành vi phạm tội.
Với tinh thần quyết tâm sớm làm rõ thủ phạm, không để các đối tượng tiếp tục gây án trong quá trình lẩn trốn.
Chỉ sau chưa đầy 2 giờ đồng hồ, công an thị xã Hoài Nhơn đã nhanh chóng xác định được thủ phạm gây ra vụ cướp nói trên.
Chúng tôi tiến hành dùng tất cả biện pháp nghiệp vụ, rà soát camera trên địa bàn.
Thì phát hiện được ban đầu phát hiện được cái hướng tẩu thoát của đối tượng.
Cũng như đặc điểm phương tiện đối tượng dùng để gây án đi về hướng bắc của thị xã Hoài Nhơn và hướng Quảng Ngãi.
Sau đó thì tôi cùng tổ công tác tiến hành là rà soát truy nóng theo hướng tẩu thoát của đối tượng.
Sau khoảng 2 tiếng đồng hồ, phát hiện là nhóm đối tượng này là đang dừng nghỉ trưa và ăn cơm.
Tại quán Cây Gió thuộc xã Phổ Thuận, thị xã Đức Phổ, Quảng Ngãi.
Các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội nói trên bị bắt giữ.
Gồm Nguyễn Duy Vũ, 45 tuổi, chú tỉnh Bình Thuận.
Lê Minh Hoàng, 31 tuổi và Trương Nguyên Quốc Hoàng, 44 tuổi, cùng trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận điều khiển xe mô tô đi dọc tuyến quốc lộ 1A.
Từ thành phố Hồ Chí Minh ra thành phố Huế.
Trên đường đi, nhóm đối tượng quan sát những người dân, đặc biệt là phụ nữ.
Đang lưu thông trên đường mà trên người có mang theo tài sản có giá trị như vàng, trang sức.
Thì tiến hành áp sát, sử dụng tiền vàng giả, gian cảnh bị rơi để bị hại chú ý.
Sau đó giật lấy tài sản và nhanh chóng tẩu thoát. Do hết tiền để sử dụng thì ảnh mới rủ tôi là ảnh có đem theo cái kiện hàng là hai là vàng giả để cùng tôi thực hiện hành vi đó, thì rủ tôi dậy thì tôi cũng đồng ý. Và ngày hôm sau thì đi thì ảnh những cái công cụ để chiếm đoạt như kèm với lại vàng giả thì ảnh chuẩn bị từ trước. Còn đi dọc đường tới phường Tam Quan thì có gặp một phụ nữ đeo nữ trang, thì tôi có quay lại giả vờ rút tiền. Ảnh thì sau đó ảnh giả vờ là nhặt được.
Hiện vụ việc đang được công an thị xã Hoài Nhơn tiếp tục mở rộng điều tra.
Để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Việc nhanh chóng điều tra khám phá, bắt giữ thành công các đối tượng trong thời gian ngắn.
Đã kịp thời ngăn chặn các đối tượng tiếp tục gây án.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Củng cố niềm tin của nhân dân đối với lực lượng công.

Công an thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp vừa phát hiện và ngăn chặn kịp thời.
Ba đối tượng thanh thiếu niên có hành vi điều khiển xe mô tô.
Mang theo hung khí nguy hiểm chuẩn bị đánh nhau.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận do trước đó có xảy ra mâu thuẫn với nhóm thanh niên khác.
Nên đã mang theo hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Qua xác minh làm rõ vụ việc, công an thành phố Hồng Ngự đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
10 đối tượng với tổng số tiền 22 triệu đồng về hành vi mang theo hung khí nguy hiểm.
Nhằm mục đích cố ý gây thương tích cho người khác.
Vào ngày 11 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên xét xử sơ thẩm tuyên phạt.
Bị cáo Trần Văn Thuận trú tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang, 14 năm tù về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Kim Thanh Hùng, chú cùng địa phương.
Theo cáo trạng trước đây Hùng với chị Ngô Thị Diễm My hiện là chị dâu của Trần Văn Thuận.
Từng sống chung như vợ chồng và có mâu thuẫn với nhau.
Vào chiều tối ngày 19 tháng 8 năm 2023.
Thuận cùng với Trần Văn Trí là em ruột của Thuận, Diễm My đang ở nhà tại khu phố Rạch Rồng.
Phường Vĩnh Quang Rạch Giá thì nghe tin Hùng đang mang dao đến nhà Thuận tìm Diễm My để giải quyết mâu thuẫn.
Khoảng 5 phút sau thì Hùng cầm hai cây dao loại dao Thái Lan đến đạp cửa.
Xông vào nhà Thuận tìm Diễm My nhưng không gặp.
Hùng đã cầm dao đâm hai nhát vào người Trí, Trí bỏ chạy và chi hô.
Thấy em mình bị Hùng tấn công, Thuận đã lấy cây dao tự chế đã chuẩn bị từ trước.
Chạy đến chém vào người Hùng nhiều nhát đến khi chảy máu thì mới dừng lại và đi đến công an đầu thú.
Hùng được đưa đi đến bệnh viện cấp cứu nhưng 2 ngày sau thì tử vong.
Ngoài lĩnh án 14 năm tù thì Thuận còn bồi thường cho gia đình nạn nhân với số tiền gần 50 triệu đồng.